Ngày 26 tháng 9 tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã diễn ra hội nghị sơ kết chương trình quốc gia.
Khống chế và tiến tới loại trừ bệnh dại giai đoạn 2017-2021. Chương trình do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Y tế phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức.
Theo báo cáo của Cục Thú y thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thì năm 2018 ghi nhận 104 ca tử vong do bệnh dại.
Tại 34 tỉnh thành phố và trong 8 tháng năm 2019, cả nước ghi nhận 54 ca tử vong tại 25 tỉnh thành phố.
Qua các năm, miền Bắc là khu vực có số người tử vong do bệnh dại cao nhất cả nước, chiếm khoảng 56.
Khu vực miền Nam và Tây Nguyên thấp hơn và gần tương đương nhau, miền Trung có số ca tử vong thấp nhất cả nước.
Hàng năm, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cục Thú y đã thành lập các đoàn công tác đến tất cả các địa phương trọng điểm về nuôi chó và bệnh dại.
Để hướng dẫn, đôn đốc, kiểm tra tổ chức thực hiện việc phòng chống bệnh dại.
Trong năm 2018, Cục Thú y đã tham mưu cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Mua và cấp miễn phí 90 liều vaccine phòng bệnh dại trên động vật cho 24 tỉnh, thành phố.
Tiến hành tiêm phòng cho đàn chó trong năm hai nghìn hai mươi.